Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai ông cháu tử vong trên tuyến đường tránh phía nam thành phố Bảo Lộc vào chiều ngày 23 tháng 3 vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu công an tỉnh chỉ đạo công an thành phố Bảo Lộc tổ chức khám nghiệm hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp cùng Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc và Ban quản lý dự án 7.
Ra soát, đánh giá các hạng mục thi công chưa hoàn thiện của dự án, nhất là các đoạn tuyến tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Khi hoàn tất thì tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo đề xuất Bộ Giao thông Vận tải xem xét giải quyết.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 45 phút cùng ngày, xe ô tô do ông Dương Tấn Vinh, 54 tuổi, trú tại huyện Di Linh điều khiển chở theo cháu ngoại 4 tuổi.
Lưu thông trên đường tránh phía nam quốc lộ 20, khi đến cầu Nausri thuộc thành phố Bảo Lộc thì xe ô tô lao qua bên trái cầu.
Rơi xuống vực có độ sâu khoảng 40 mét. Vụ tai nạn khiến chiếc xe ô tô bị va đập biến dạng và cả hai nạn nhân đều tử vong.
Được biết, cầu Nausri có chiều dài khoảng 200 m là hạng mục công trình đang thi công dở dang của dự án đường tránh phía Nam thành phố Bảo Lộc.
Mặc dù cầu chưa được hoàn thành và đưa vào sử dụng, thế nhưng hàng ngày thì lưu lượng phương tiện qua đây lại khá đông.